Căn cứ kết quả điều tra xác minh về những sai phạm tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Hôm nay ngày 26 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đang hoàn tất thủ tục khởi tố bị can đối với những người liên quan theo đúng quy định của pháp luật.